Tại thành phố Cần Thơ, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do ông Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng tổ công tác đã có buổi kiểm tra Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ trong việc thực hiện các chỉ đạo nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, việc cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, với quyết tâm của Thủ tướng Chính phủ để xây dựng một chính phủ kiến tạo, hành động, liêm chính, Thủ tướng rất quan tâm đến việc xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Bộ trưởng đánh giá Cần Thơ là một trong những thành phố đã hoàn thành các nhiệm vụ, không có nhiệm vụ quá hạn.
Tuy nhiên, thành phố Cần Thơ còn hạn chế ở việc giải ngân vốn chậm nên cần phải đốc thúc và tích cực tháo gỡ vấn đề thủ tục đầu tư.
Vấn đề tăng tỷ lệ giải ngân để đạt yêu cầu.
Thăm trung tâm hành chính công của quận Bình Thủy, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đánh giá trung tâm hành chính công cấp quận đã triển khai hoạt động tốt, người dân có thể truy cập và làm hồ sơ thủ tục thuận lợi.